Năm 2024, bà L, 62 tuổi, ở thôn Thanh Nộn 2, xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam khám vì đau ngực.
Sau 5 phút có mặt ở bệnh viện, bà L đột ngột ngừng tim, không bắt được mạch.
Các y bác sĩ, nhân viên y tế khoa cấp cứu đã thực hiện cấp cứu tại chỗ, ép tim, bóp bóng. Sau gần 1 giờ đồng hồ, tim mới đập trở lại.
Nghi ngờ bệnh nhân có hiện tượng nhồi máu cơ tim, bệnh nhân được đưa đi chụp động mạch vành qua da và đã phát hiện huyết khối.
Làm tác động mạch vành nuôi tim, gây nguy cơ nhồi máu cơ tim cấp, biến chứng sốc tim, ngưng tim.
Trường hợp tiếp theo là anh P, 42 tuổi, quê ở xã Bắc Lý, huyện Lý Nhân, cũng được đưa vào viện cấp cứu trong tình trạng ngừng tim.
Theo thạc sĩ, bác sĩ Trần Văn Đạt, Phó trưởng khoa cấp cứu, bệnh nhân bị ngừng tim trên đường đưa đến bệnh viện.
Thời điểm đó, bệnh nhân cách bệnh viện vài trăm mét. Anh được đưa vào khoa cấp cứu ngay và được các bác sĩ và nhân viên y tế thực hiện cấp cứu.
Sau gần một giờ áp dụng biện pháp cấp cứu tim mạch ép tim, sốc điện, bệnh nhân có nhịp tim trở lại.
Thông tin về hai ca bệnh này, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Tuấn, trưởng khoa tim mạch Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam cho biết.
thông tin về hai ca bệnh này tiến sĩ nguyễn anh tuấn trưởng khoa tim mạch bệnh viện đa khoa tim hà nam cho biết